Thông tin liên quan đến việc tìm kiếm máy bay Casa 212 gặp nạn trên biển.
Vào ngày hôm nay, việc trục vớt vật thể được nghi là máy bay Casa 212 ở độ sâu 60 m.
Sẽ được thực hiện với sự tham gia của thợ lặn và robot cùng những thiết bị hiện đại nhất.
Công tác tìm kiếm phi hành đoàn và máy bay Casa 212 mất tích vẫn đang rất khẩn trương.
Hiện tình hình thời tiết tại khu vực đảo Bạch Long Vĩ đã tốt hơn, tạo thuận lợi hơn cho công tác tìm kiếm.
Đặc biệt, Việt Nam đang nhận được những hỗ trợ tích cực của quốc tế.
Trong cuộc họp vào chiều ngày 21 tháng 6 tại Cục Hàng không Việt Nam.
Đại diện đơn vị sản xuất của máy bay Casa thuộc tập đoàn Airbus Tây Ban Nha cho biết.
Sẽ phối hợp giúp đỡ trong việc giải mã hộp đen, tìm nguyên nhân tai nạn.
Thiết bị dò tìm hộp đen và chuyên gia kỹ thuật hiện đã được huy động ra thực địa.
Sau khi tìm thấy hộp đen cộng với các mảnh vỡ, tập đoàn Airbus sẽ xử lý các dữ liệu.
Dừng lại sự cố dưới sự giám sát của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Tập đoàn Airbus sẽ trao đổi một cách chi tiết về các thông số kỹ thuật về tàu Casa.
Hỗ trợ về nhân sự, phương tiện kỹ thuật và kinh phí.
Việc chia sẻ thông tin với phía Việt Nam sẽ được hỗ trợ ở mức cao nhất và bảo mật tuyệt đối.